Trong 2 ngày 15 và 16 tháng 7, tỉnh Tuyên Quang đã tổ chức Đại hội đại biểu Mặt trận Tổ quốc tỉnh lần thứ 14, nhiệm kỳ 2019-2024.
Nhiệm kỳ 2014-2019, Mặt trận Tổ quốc các cấp đã vận động nhân dân tham gia xây dựng mới 494 km kênh mương, làm 268 km đường giao thông nội đồng.
Nhân dân đóng góp xây dựng nông thôn mới trên 383,301 tỷ đồng, hiến hàng nghìn mét vuông đất để làm đường bê tông nông thôn và xây mới 404 nhà văn hóa thôn bản, tổ dân phố.
Đại hội đã hiệp thương cử 78 đại biểu và ủy viên Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh khóa 14, hiệp thương cử 7 đại biểu chính thức và 1 đại biểu dự khuyết đi dự Đại hội đại biểu Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 9.